Nhằm kịp thời cung cấp đầy đủ thông tin, giải đáp thắc mắc của các tổ chức cá nhân trên cả nước.
Về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Sáng ngày 3 tháng 12, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức.
Giao lưu trực tuyến với bạn đọc về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Sau hơn 2 giờ diễn ra buổi giao lưu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tại địa chỉ www.baohiemxahoi.gov.vn, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận gần 100 câu hỏi.
Được độc giả gửi tới chương trình, trong đó những nội dung được quan tâm là điều kiện hưởng chế độ thai sản.
Đối với lao động nữ, quy trình thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm tai nạn lao động.
Bệnh nghề nghiệp, quản lý sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế, điều kiện hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Mức đóng và quyền lợi khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, điều chỉnh thông tin trên sổ bảo hiểm xã hội.
Tham gia bảo hiểm xã hội cho lao động nước ngoài tại Việt Nam, tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, tra cứu quá trình tham gia bảo hiểm xã hội.
Các vấn đề này đã được Bảo hiểm xã hội Việt Nam trả lời rõ.